Tại Trung tâm Văn hóa Phật giáo Tam Trúc đã diễn ra hội nghị lần thứ ba.
Ủy ban Tổ chức Quốc tế Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc.
Nhân dịp này, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tổ chức lễ phát hành đặc biệt bộ tem biêu chính.
Chào mừng Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc Vesak 2013.
Hội nghị là phiên họp cuối cùng giữa Ủy ban Tổ chức Quốc tế Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc.
Và Ủy ban Tổ chức Quốc gia Đại lễ Vesak 2019.
Để cùng ra soát kiểm tra toàn bộ chương trình lễ khai mạc hội thảo.
Các sự kiện văn hóa và chương trình lễ bế mạc của đại lễ Vesak.
Nhân dịp này, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tổ chức lễ phát hành đặc biệt bộ tem bưu chính.
Chào mừng Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc Vesak 2019.
Bộ tem có thời hạn cung ứng trên mạng bưu chính công cộng.
Từ ngày 11 tháng 5 năm 2019 đến ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Trong khuôn khổ Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc 2015.
Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã ra mắt mạng xã hội Phật giáo có địa chỉ.
Butta.vn, mạng xã hội Phật giáo do Thượng tọa Thích Đức Thiện.
Phó Chủ tịch Tổng Thư ký, Trưởng Ban Phật giáo Quốc tế Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Trực tiếp quản lý và điều hành.